Dù vụ việc nước sạch nhiễm dầu thải đã tạm thời được giải quyết, nhưng sự cố nghiêm trọng này cho thấy.
Vấn đề quản trị thị trường nước sạch và rộng hơn là thị trường dịch vụ công thiết yếu.
Đang bộc lộ những vấn đề cần được xem xét và có những giải pháp dài hạn.
Đây cũng là nội dung của buổi tọa đàm quản lý thị trường nước sạch nhìn từ vụ nước nhiễm dầu.
Do báo Đại biểu Nhân dân tổ chức.
Buổi tọa đàm có sự tham gia của nhiều đại biểu Quốc hội, đại diện các cơ quan quản lý, pháp luật và truyền thông.
Việc sự cố nhà máy nước sông Đà và nhà máy nước khác đã cung cấp nước nhưng chưa đủ điều kiện.
Theo Cục Giám định Nhà nước về chất lượng công trình xây dựng, Bộ Xây dựng.
Cho thấy những vấn đề lớn cần được làm rõ, quy trình và trách nhiệm thực thi, kiểm soát chất lượng và sự an toàn nước sạch.
Những lỗ hổng pháp lý cần được lấp đầy trong tiến trình xây dựng dịch vụ công thiết yếu.
Các đại biểu cho rằng hành lang pháp lý liên quan đến quy trình sản xuất cấp nước vẫn còn lòng lẻo.
Sự cố nước sạch sông Đà vừa qua cần phải chỉ rõ trách nhiệm của chính quyền trong việc xử lý và ứng phó khi vấn đề nước là vấn đề quốc kế dân sinh.
Các đại biểu cũng cho rằng cần khuyến khích tư nhân hóa trong thị trường nước sạch, nhưng lưu ý việc kiểm soát chặt chẽ từ nhà nước.
Và cũng chỉ nên để tư nhân tham gia ở công đoạn đầu tiên giai đoạn sản xuất.
Đặc biệt, ra soát quy hoạch nước sạch hiện nay cần phải luật hóa vấn đề sản xuất và cung ứng nước sạch.
Chứ không thể dừng lại ở nghị định, quyết định.